Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử sơ thẩm vụ lừa đảo chạy điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi nơi khác với giá 20 tỷ đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt đối với 5 bị cáo gồm Vũ Văn Quý trú tại thành phố Hồ Chí Minh 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
9 năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Quý là 22 năm tù.
Ngô Văn Trọng trú tại thành phố Đà Nẵng 10 năm tù, Hoàng Thị Tâm trú tại thành phố Hà Nội 10 năm tù, Đào Ngọc Cảnh trú tại thành phố Đà Nẵng 8 năm tù cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và Trần Chí Mãnh, trú tại tỉnh An Giang 11 năm tù về tội đưa hối lộ.
Như đã thông tin, Mãnh mở công ty kinh doanh dầu nhớt phụ tùng xe máy các loại ở thành phố Châu Đốc.
Mãnh lo sợ việc ông Đinh Văn Nơi, giám đốc công an tỉnh An Giang chỉ đạo tăng cường tấn công trấn áp tội phạm.
Sẽ làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh của mình.
Tháng 12 năm 2020, Mãnh gặp Cảnh để đặt vấn đề nhờ tìm cách tác động điều chuyển giám đốc công an tỉnh đi nơi khác với giá 20 tỷ đồng.
Mặc dù biết không thể thực hiện được việc tác động để điều chuyển cán bộ, nhưng nhóm Quý, Trọng, Tâm và Cảnh đã bàn bạc cấu kết đưa ra thủ đoạn gian dối.
Để Mãnh chuyển trước số tiền 10 tỷ đồng cho nhóm Quý.
Biết sự việc, lực lượng công an phát hiện nhóm bị cáo đồng ý trả lại Mãnh 7,7 tỷ đồng để giấu số tiền chiếm đoạt được.
Quý nhờ người khác mở tài khoản để chuyển vào.
Biết mình đã bị lừa, ngày 2 tháng 3 năm 2021, Mãnh tố cáo hành vi phạm tội của các bị cáo.
Trước đó vào ngày 4 tháng 11 năm 2022, Mãnh cùng vợ và ba đồng phạm đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt hơn 20 năm tù cùng về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Với hành vi giết người, Huỳnh Văn Châu sinh năm 1984, trú tại thành phố Bến Tre.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ vụ án, vào trưa ngày 5 tháng 5, Châu đến chơi tại nhà người bạn ở khu phố 3, phường 7, thành phố Bến Tre.
Tại đây do có mâu thuẫn tiền bạc trước đó nên giữa Châu và ông Nguyễn Văn Tám sinh năm 1955 xảy ra cự cãi.
Khi ông Tám lấy kéo dọa đâm Châu, đối tượng đã xông vào đánh ông Tám.
Trong lúc xô xát, Châu đã giật được kéo từ tay ông Tám.
Sau đó đâm lại nhiều nhát vào người khiến nạn nhân tử vong trước khi đến bệnh viện.
Tại tỉnh Bình Định, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam bị can Đào Ngọc Khoa, sinh năm 1981, trú tại tỉnh Hưng Yên.
Và Nguyễn Thành Dương, sinh năm 1989 ở thành phố Quy Nhơn, về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là hai bị can liên quan tới vụ án xảy ra tại công trình xây dựng khung K2.
Khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn.
Do đơn vị thi công là công.
Ty Tân Dương có 12 công nhân trực tiếp thi công.
Cụ thể vào khoảng 16 h 15 phút ngày 15 tháng 9 năm 2022, trong lúc đang thi công thì trời mưa và có gió lớn.
Khiến cho bức tường rung lắc rồi ngã sập, làm 5 người tử vong.
Trong đó có 3 người chết tại chỗ, 6 người bị thương và một người kịp thời chạy thoát.
Quá trình điều tra đã xác định nguyên nhân sự cố là do nhà thầu đã áp dụng biện pháp thi công thực tế không hợp lý.
Chưa đảm bảo sự ổn định an toàn tuyệt đối.
Chủ thể có trách nhiệm quản lý an toàn thi công chưa thực hiện đầy đủ.
Các biện pháp xử lý kỹ thuật phù hợp, cần thiết nhằm đảm bảo tính ổn định trong quá trình thi công.
Tại tỉnh Tây Ninh, công an huyện Tân Châu đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Mạnh Dư, 33 tuổi, trú tại huyện.
Trú tại huyện Châu Thành để điều tra làm rõ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và ma túy.
Vào lúc 0 giờ 30 phút ngày 7 tháng 5, công an huyện Tân Châu kiểm tra hành chính.
Một nhà nghỉ thuộc ấp Hội Tân, xã Tân Hội, huyện Tân Châu.
Tại đây công an phát hiện Dư tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Dư khai nhận đã mua ma túy từ một người đàn ông ở thị xã Hòa Thành.
Sau đó Dư mang đến nhà nghỉ trên để sử dụng thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra, công an phát hiện Dư đã vào mạng xã hội đặt mua một khẩu súng ngắn với số tiền 27 triệu đồng.
Rồi mang bán lại cho người khác kiếm lời.
Công an huyện Châu Thành đã truy tìm được người mua súng và thu giữ một súng ngắn và 39 viên đạn.
Thưa quý vị và các bạn, Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là dự án luật rất quan trọng do Bộ Công an chủ trì xây dựng.
Dự án luật này sẽ sắp xếp và kiện toàn thống nhất lực lượng bảo vệ dân phố, công an xã bán chuyên trách, kết thúc nhiệm vụ.
Và các chức danh như là đội trưởng, đội phó đội dân phòng thành một lực lượng chung với tên gọi là.
Lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tiếp tục kiện toàn tinh gọn đầu mối gắn với hoàn thiện chức năng nhiệm vụ, quan hệ công tác và nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Góp phần giải quyết kịp thời từ sớm từ xa các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự và giữ vững an ninh trật tự ngay từ địa bàn cơ sở.
Sông Cổ Chiên và sông Hậu đoạn qua địa bàn huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh được coi là điểm nóng về tình trạng khai thác cát trái phép.
Khai thác cát trái phép đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường sống, dẫn đến sạt lở nghiêm trọng, gây bức xúc cho người dân.
Các đối tượng dùng đủ mọi chiêu trò thủ đoạn nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Các đối tượng này là tổ chức có người canh gác để là tránh cho sự công an phát hiện bắt giữ.
Mà khi công an đã có phát hiện thì các đối tượng canh gác này sẽ thông tin cho các cái đối tượng mà vi phạm để tẩu tán và chạy thoát khỏi hiện trường.
Ngoài ra thì hiện nay về cái khai thác.
Cắt xong là không phải như trước đây nữa.
Trước đây là khi đó là sử dụng xà lan này, cạp móc.
Và hiện nay khai thác di động, tức là sẽ gắn một cái dòi trên cái phương tiện đường thủy.
Vừa chạy vừa là hút.
Như vậy thì cái việc là phát hiện của cơ quan chức năng rất là khó khăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và tiến hành tuần tra lưu động trên các tuyến sông như thế này.
Công an xã Đức Mỹ cùng lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đã kịp thời phát hiện, bắt quả tang nhiều đối tượng có hành vi khai thác cát trái phép trên lòng sông.
Nhiều vụ việc, các đối tượng chống trả quyết liệt, thậm chí điều khiển thuyền đâm trực diện vào tổ công tác.
Các đối tượng này manh động là liều lĩnh, là có thể là dùng cái phương tiện nó cản trở là vô cái phương tiện của mình.
Để là kéo giảm cái thời gian để các phương tiện mà khai thác cát tặc để người ta sẽ là nhanh chóng là tẩu thoát.
Như cái vụ mà vừa rồi thì nó cũng đụng em với đồng chí.
Trà cho công an huyện.
Thì hai đồng chí này văng dưới sông.
Thì anh em cũng gắng bường lên để bắt được hai ghe.
Cũng cố gắng chứ, tại vì nó thành phần nó sông nước thì mình đâu có né tránh gì kia được.
Thì mình tới thì nó cản mặt đó, nhiều khi kể cả nó đụng thì mình cũng phải chịu.
Nhưng mà tình cái đồng lòng của anh em thì cũng ráng cố gắng.
Với những xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự như Đức Mỹ.
Ngoài việc tăng cường công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Việc duy trì lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đặc biệt quan trọng.
Mỗi địa bàn có hàng chục đồng chí từng là công an xã bán chuyên trách.
Những người có uy tín với bà con, đồng bào, am hiểu địa bàn.
Có kinh nghiệm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Với trách nhiệm và sự nhiệt huyết đã tình nguyện tiếp tục cộng tác.
Phối hợp cùng lực lượng công an xã chính quy thực hiện các nhiệm vụ tại cơ sở.
Nhờ đó, những vụ việc phức tạp về an ninh trật tự phát sinh ở các thôn ấp.
Luôn được nắm bắt kịp thời, giải quyết ngay từ ban đầu. Các đồng chí này nói về kinh nghiệm thì cách là kinh nghiệm rất nhiều. Cái thứ ba nữa, các đồng chí này đã từng.
Có đồng chí gần gũi tên là 15, 20 năm. Đó, như vậy cái niềm tin của người dân đó còn gửi gắm rất là nhiều ở các cái đồng chí này. Và các đồng chí này cũng như là người thân trong nhà, tức là có cái gì là sẽ giúp cái đó. Như vậy đó sẽ tạo mọi điều kiện gần gũi hơn. Tuy lực lượng chính quy về là hiệu quả nhưng mà mình cũng mới về đây thôi, còn các đồng chí này đã gọi là cùng ăn, cùng ở, cùng làm với dân. Trên địa bàn tỉnh Trà Vinh, mỗi thôn ấp đều bố trí ít nhất.
Hai đồng chí tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Là cánh tay nối dài của lực lượng công an xã chính quy.
Tình hình an ninh trật tự của mỗi bản làng, thôn xóm.
Được giữ yên từ đóng góp của những con người thầm lặng.
Hiện toàn quốc có khoảng 300.000 người đang tham gia hoạt động.
Trong lực lượng bảo vệ dân phố.
Công an xã bán chuyên trách và các chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng.
Với những đóng góp quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tuy nhiên thì hiện nay vẫn chưa có văn bản quy phạm pháp luật.
Quy định cụ thể về các nhiệm vụ mà các lực lượng này được thực hiện.
Khi tiếp tục tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Cùng với đó là những quy định cụ thể về chế độ chính sách.
Các điều kiện đảm bảo lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở hoạt động thống nhất hiệu quả.
Những khó khăn bất cập này thì đã được tiếp thu và là cơ sở thực tiễn.
Để Bộ Công an nghiên cứu xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở. Thì thứ nhất là về cơ sở pháp lý thì hiện tại bây giờ là chưa có quy định hướng dẫn cụ thể. Cái vấn đề thứ hai là chế độ chính.
Để động viên, hỗ trợ thì mỗi địa phương là không thống nhất được với nhau. Đấy, nên là cũng cần phải có một cái chính sách thống nhất của nhà nước đối với chế độ chính sách.
Để hỗ trợ cho những người, tức là cán bộ mà tham gia cái lực lượng công an bán chuyên trách này.
Ổn định cái cuộc sống để yên tâm để duy trì cái an ninh trật tự cùng lực lượng công an ở cơ sở.
Khó khăn là vậy, nhưng chưa từng là trở ngại đối với các đồng chí tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Bởi vậy, hơn 15 năm, những người như đồng chí Phạm Văn Bảy.
Vẫn tiếp tục gắn bó với lực lượng công an.

Trong cái khó khăn và thực sự là cái rất yêu nghề thì mới làm được cái công tác này.
Mong các cấp ngành đoàn thể cũng quan tâm hơn đến cái chế độ chính sách cho chúng tôi.
Để chúng tôi yên tâm thực hiện, cũng không dám đòi hỏi gì.
Công tác cũng vì nhiệm vụ thôi.
Chúng tôi rất là yêu ngành yêu nghề.
Chúng tôi sẽ sẵn sàng phục vụ cho các lực lượng công an chính quy hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Về mặt bản chất, ba lực lượng này vẫn đang hoạt động.
Và chưa bao giờ là làm giảm cái vai trò của lực lượng này.
Và khi luật này được thông qua thì chúng ta chỉ có gọi là củng cố vững chắc thêm.
Về cái cơ sở pháp lý, kiện toàn các lực lượng thành một đầu mối.
Và quy định rất rõ ràng về cái mối quan hệ công tác giữa lực lượng này với cả công an xã.
Hiện nay là Bộ Công an đã bố trí công an xã cấp xã.
Chính quy và với cả chính quyền địa phương.
Thì tôi cho rằng là khi cái luật này được thông qua.
Là tạo ra một cái hành lang pháp lý vô cùng quan trọng.
Để cho cái lực lượng này phát huy hết cái vai trò, vị trí.
Cũng như là ý nghĩa trong cái hoạt động của mình.
Đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Khi đã có hành lang pháp lý đầy đủ.
Bộ Công an sẽ có trách nhiệm cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Hướng dẫn đào tạo, đào tạo lại, tuyển dụng.
Tuyển chọn lực lượng tham gia bảo vệ an ninh.
Trật tự ở cơ sở, đáp ứng yêu cầu công tác và nhiệm vụ.
Trong tình hình mới.
Cùng với đó là những quy định cụ thể về chế độ chính sách.
Hỗ trợ đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế.
Trang bị công cụ hỗ trợ, bố trí địa điểm, nơi làm việc.
Tương xứng với tính chất công việc và những đóng góp.
Mà lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đã và đang thực hiện.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 10 tháng 5.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Đã tuyên y án sơ thẩm vụ bạo hành bé gái 8 tuổi.
Do bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang tự nguyện rút đơn kháng cáo.
Nên hội đồng xét xử đã đình chỉ xét xử phúc thẩm.
Đối với bị cáo này.
Chủ tọa cũng thông báo là không cần trích xuất.
Bị cáo Trang đến tòa vào ngày tuyên án.
Theo Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Hồ sơ vụ án thể hiện trong các ngày 7 đến ngày 22 tháng 12 năm 2000.
Nguyễn Kim Trung Thái đã chứng kiến Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Liên tục đánh cháu A.
Có lần còn đưa cây cho Trang đánh.
Bị cáo cũng có lời nói can ngăn nhưng không có hành động.
Do đó có đủ căn cứ xác định.
Thái đồng phạm với Trang về tội hành hạ người khác.
Tòa phúc thẩm cho rằng không có căn cứ xác định.
Bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái, đồng phạm người tình.
Về hành vi đánh bé A tử vong.
Đối với kháng cáo của luật sư bảo vệ gia đình bị hại.
Về việc phải điều tra xử lý bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái.
Tội giết người, hội đồng xét xử cho rằng.
Kết luận giám định pháp y xác định.
Nguyên nhân tử vong của cháu A là những tổn thương.
Do Trang đánh bé ngày 22 tháng 12 năm 2000.
Thời điểm này Thái đi làm.
Hội đồng xét xử nêu quan điểm bác đơn kháng cáo của luật sư.
Y án 8 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái.
Về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Đối với bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Hội đồng xét xử cho rằng việc bị cáo rút kháng cáo.
Là hoàn toàn tự nguyện, phù hợp với quy định của pháp luật.
Nên chấp nhận.
Tòa đình chỉ xét xử, giữ nguyên mức án tử hình.
Đối với bị cáo, bản án phúc thẩm có hiệu lực ngay.
Trong phiên phúc thẩm ngày 28 tháng 4, khi được nói lời sau cùng.
Bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái cho biết, rất hối hận về hành vi của mình.
Và gửi lời xin lỗi đến vợ cũ cùng gia đình.
Và sẽ tu dưỡng đạo đức trong thời gian thi hành án.
Trong lúc thực hiện tuần tra kiểm soát trên địa bàn đảm trách.
Hai chiến sĩ cảnh sát giao thông thuộc đội cảnh sát giao thông.
Trật tự quận 1 tp hcm nghe tiếng tri hô.
Của người dân liền truy đuổi đối tượng cướp giật.
Trên đường bỏ chạy, đối tượng gây án đã va chạm vào xe taxi.
Và bị các chiến sĩ cảnh sát giao thông khống chế.
Trước đó, vào sáng ngày 9 tháng 5, một người đàn ông dừng xe máy.
Tại một con hẻm trên đường Nguyễn Trãi, phường Bến Thành, quận 1.
Để mua nước thì bị một nam thanh niên chạy xe SH áp sát.
Giật điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Thời điểm trên, tổ tuần tra thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 1.
Gồm Thượng úy Lê Đức Trọng, Trung úy Nguyễn Tấn Huy.
Đang thực hiện công tác tuần tra kiểm soát tại giao lộ Nguyễn Trãi, Lê Lai.
Thì nghe tiếng hô hoáng của người dân, phát hiện đối tượng chạy xe SH.
Mang biển kiểm soát 76 G1 28010 có biểu hiện nghi vấn nên tổ công tác lập tức truy bắt.
Khi đến trước một nhà hàng trên đường Lê Lai, phường Bến Thành.
Thì đối tượng nghi vấn điều khiển xe lao vào một xe taxi đang lưu thông hướng ngược lại.
Cú va chạm khiến đối tượng ngã xuống đường.
Và khi tiếp tục có hành vi bỏ chạy thì bị người dân và cảnh sát giao thông khống chế.
Bắt giữ đối tượng cùng tang vật là chiếc điện thoại bàn giao cho công an phường Bến Thành.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi cướp điện thoại của người dân.
Và khai tên Lê Hồng Thắng, sinh năm 1987, ngụ phường 17, quận Bình Thạnh.
Mới đây, Ban pháp chế Hội đồng Nhân dân Tp Hcm làm việc với các cơ quan tư pháp quận Tân Bình.
Giám sát về tình hình chấp hành pháp luật trong công tác phòng chống tội phạm.
Và vi phạm pháp luật, công tác điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án trên địa bàn quận Tân Bình.
Theo Công an quận Tân Bình, ngày 1 tháng 10 2022 đến ngày 30 tháng 4.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn giữ vững ổn định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Tân Bình khởi tố mới 212 vụ án với 96 bị can.
Giảm 18 vụ với 17 bị can so với cùng kỳ 2022, khám phá 70 vụ phạm pháp về trật tự xã hội.
Bắt 106 đối tượng.
Công an quận đã tập trung lực lượng đấu tranh mạnh đối với loại tội phạm liên quan tín dụng đen.
Cưỡng đoạt tài sản núp bóng các công ty tài chính, công ty luật.
Đồng thời chỉ đạo công an các phường trên địa bàn ra quân tháo gỡ tờ rơi quảng cáo.
Từ đó truy xét bắt giữ những đối tượng cho vay lãi nặng, tạo sự hưởng ứng mạnh mẽ trong quần chúng nhân dân.
Còn về phía Viện Kiểm sát Nhân dân quận Tân Bình cho biết,
Trong 7 tháng qua đã kiểm sát án hình sự khởi tố mới 212 vụ.
Bị can, giảm 18 vụ, 17 bị can so với cùng kỳ 2022.
Tổng số vụ và tổng số bị can giảm so với cùng kỳ 2022.
Về công tác thi hành án dân sự có chuyển biến tích cực.
Việc tiếp công dân, giải quyết đơn thư khiếu nại, tố cáo đúng quy định.
Không để phát sinh vụ việc liên quan đến trách nhiệm bồi thường nhà nước.
Đảm bảo tài chính trong việc hoạt động thi hành án dân sự.
Tại buổi giám sát, các đơn vị kiến nghị cơ quan chức năng thành phố tăng cường trang bị cơ sở vật chất.
Bổ sung nhân sự, tăng chế độ đãi ngộ cho đội ngũ.
Kết luận buổi giám sát, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Lệ nhấn mạnh.
Các cơ quan tư pháp quận Tân Bình đã quan tâm công tác cải cách tư pháp.
Chú trọng công tác xây dựng lực lượng, công tác điều tra, truy tố, xét xử.
Thi hành án để đảm bảo các quy định của pháp luật.
Qua đó góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Công an quận Tân Bình chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng tăng cường quản lý xã hội.
Quản lý nhà nước trong đảm bảo an ninh trật tự, phát huy những kết quả đạt được đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm cướp giật tài sản, trộm cắp, tín dụng đen.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi văn bản tới công ty cổ phần tập đoàn công nghiệp Quang Trung.
Đề nghị chấm dứt hợp đồng cung cấp dịch vụ chống ngập.
Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh sau khi sửa chữa và xử lý tình trạng ngập tại khu vực này.
Theo Sở Xây dựng, sau khi dự án sửa chữa đường Nguyễn Hữu Cảnh đã hoàn thành.
Qua theo dõi từ khi thông xe vào ngày 28 tháng 4 đến nay, tuyến đường không còn tình trạng ngập.
Do đó, thành phố chủ trương ngưng đặt hàng cung cấp dịch vụ chống ngập đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Công ty Quang Trung, chủ đầu tư hệ thống máy bơm chống ngập đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Phối hợp với Trung tâm Quản lý Hạ tầng Kỹ thuật để tiến hành thủ tục chấm dứt hợp đồng cung cấp dịch vụ chống ngập.
Tại tuyến đường trên theo đúng quy định.
Trước đó, Thành phố Hồ Chí Minh ký hợp đồng thuê siêu máy bơm chống ngập đường Nguyễn Hữu Cảnh từ tháng 5 năm 2000.
với giá 14,2 tỷ đồng một năm. Đến tháng 10 năm 2000.
Dự án sửa đường Nguyễn Hữu Cảnh vốn đầu tư 473 tỷ đồng được khởi công nhằm nâng cấp đường.
Giải quyết ngập úng cho khu vực. Mặt đường được nâng lên từ 0,5 m đến 1,2 m và lắp đặt hệ thống thoát nước mới.
Sáng nay ngày 10 tháng 5, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc hội thi Hội thao quốc phòng.
Thể dục thể thao lực lượng vũ trang thành phố năm hai nghìn.
Buổi lễ có sự tham dự của hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang 21 quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Cùng các đơn vị tự vệ trường học, cơ quan ban ngành của thành phố và các đơn vị trực thuộc.
Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Công an, Bộ đội Biên phòng Tp hcm.
Hội thi Hội thao quốc phòng năm nay được chia làm 3 khối thi đấu: khối ban chỉ huy quân sự các quận.
Huyện, thành phố, khối tự vệ và khối các đơn vị. Trong đó khối 21 quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Sẽ tranh tài 22 nội dung, khối đơn vị trực thuộc Bộ Tư lệnh 18 nội dung và khối tự vệ 3 nội dung.
Gồm điều lệnh đội ngũ, võ chiến đấu võ tay không, võ thuật dân quân tự vệ.
Trung đội dân quân cơ động cấp phường, xã, thị trấn.
Bốn môn thể thao quân sự phối hợp liên hoàn, 3 môn quân sự phối hợp dân quân tự vệ.
Công tác hậu cần, cứu hộ, cứu nạn và các môn thể dục thể thao khác.
Đây là dịp để lực lượng vũ trang thành phố biểu dương sức mạnh của nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân trên địa bàn.
Và đồng thời để lãnh đạo thành phố kiểm tra công tác huấn luyện.
Rèn luyện thể lực, nâng cao sức khỏe cho cán bộ, chiến sĩ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu của các đơn vị, lực lượng vũ trang các quận, huyện, thành phố Thủ Đức và cơ sở tự vệ.
Trong tình hình mới.
Chiều ngày 9 tháng 5, khối thi đua số 8 đã tổ chức hội thi tuyên truyền về phong trào thi đua yêu nước.
Và tuyên dương gương điển hình tiên tiến, người tốt việc tốt giai đoạn năm 2021 đến năm 2025.
Nội dung thi tập trung tuyên truyền, giới thiệu những thành tựu về phong trào thi đua yêu nước.
Của các lực lượng trong khối thi đua 8, giới thiệu về các gương tập thể, cá nhân, hộ gia đình.
Là nhân tố nổi trội có thành tích tiêu biểu, xuất sắc trong lao động, sản xuất, kinh doanh.
Học tập, công tác, huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, gương người tốt, việc tốt.
Những mô hình hay, những phương pháp, những sáng kiến cải tiến kỹ thuật mang lại hiệu quả thiết thực.
Trong phong trào thi đua yêu nước tại các địa phương, cơ quan, đơn vị thuộc khối thi đua 8.
Kết thúc hội thi, qua phần tranh tài sôi nổi, ấn tượng, đặc sắc, các đơn vị đã mang đến hội thi.
Chương trình hấp dẫn, sinh động, có tính chuyên nghiệp.
Đó như những đóa hoa tươi thắm của khối thi đua 8 kính dâng lên Bác Hồ kính yêu.
Ban tổ chức, ban giám khảo đã trao 6 giải, trong đó giải nhất thuộc về đội Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Giải nhì thuộc về đội Bộ Tư lệnh thành phố, giải ba thuộc về đội Biên phòng thành phố.
Đồng thời, ban tổ chức đã trao 3 giải khuyến khích cho các đội Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Tòa án Nhân dân thành phố và Cục Thi hành án dân sự thành phố.
Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm vụ lừa đảo chạy điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang.
Đi nơi khác với giá 20 tỷ đồng. Sáng ngày 10 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt đối với 5 bị cáo.
Gồm Vũ Văn Quý, chú tại tp Hcm, 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 9 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Quý là 22 năm tù. Ngô Văn Trọng, trú tại thành phố Đà Nẵng, 10 năm tù.
Hoàng Thị Tâm, chú tại thành phố Hà Nội, 10 năm tù. Đào Ngọc Cảnh, chú tại thành phố Đà Nẵng, 8 năm tù.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và Trần Trí Mãnh, chú tại tỉnh An Giang, 11 năm tù về tội đưa hối lộ.
Như đã thông tin, Mãnh mở công ty kinh doanh dầu nhớt, phụ tùng xe máy các loại ở thành phố Châu Đốc.
Mãnh lo sợ việc ông Đinh Văn Nơi, giám đốc công an tỉnh An Giang, chỉ đạo tăng cường tấn công, trấn áp tội phạm.
Sẽ lo ảnh hưởng đến việc kinh doanh của mình. Tháng 12 năm 2020, Mãnh gặp Cảnh đặt vấn đề nhờ tìm cách tác động.
Điều chuyển giám đốc công an tỉnh đi nơi khác.
Với giá 20 tỷ đồng. Mặc dù biết không thể thực hiện được việc tác động để điều chuyển cán bộ.
Nhưng nhóm Quý, Trọng, Tâm và Cảnh đã bàn bạc, cấu kết đưa ra thủ đoạn gian dối để Mãnh chuyển trước 10 tỷ đồng cho nhóm Quý.
Biết sự việc đã bị lực lượng công an phát hiện, nhóm bị cáo đồng ý trả lại Mãnh 7,7 tỷ đồng.
Để giấu số tiền chiếm đoạt được, Quý nhờ người khác mở tài khoản để chuyển vào.
Biết mình đã bị lừa, ngày 2 tháng 3 năm 2021, Mãnh tố cáo hành vi phạm tội của các bị cáo.
Trước đó, ngày 4 tháng 11 năm 2022, Mãnh cùng vợ và ba đồng phạm bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt hơn 20 năm tù cùng về tội sản xuất, buôn bán hàng giả.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên xét xử sơ thẩm đối với cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai và các đồng phạm.
Ngoài ông Nguyễn Ngọc Hai, còn 11 bị cáo khác nguyên là lãnh đạo và cán bộ tỉnh Bình Thuận cùng hầu tòa.
Trong đó có bị cáo Lương Văn Hải.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực UBND tỉnh Bình Thuận do liên quan đến việc giúp công ty Tân Việt Phát được hưởng lợi số tiền hơn 45 tỷ đồng trái quy định.
Các bị cáo trong vụ án bị đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Ngọc Hai biết rõ quy định của pháp luật về căn cứ, thời điểm tính tiền sử dụng đất, tiền thuê đất nhưng vẫn ban hành chủ trương giao ba lô đất thuộc quỹ đất hai bên đường DT 700.
B, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết cho công ty Tân Việt Pháp vào năm 2017, nhưng áp dụng giá đất được phê duyệt năm 2013 trái quy định pháp luật.
Trong vụ án, các bị cáo đều biết quy định của pháp luật về căn cứ, thời điểm tính tiền sử dụng đất, tiền thuê đất, nhưng vẫn thống nhất đề xuất tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận về việc giao ba lô đất trên cho công ty Tân Việt Phát nhưng không xác định giá đất cụ thể tại thời điểm giao đất.
Cáo trạng xác định hành vi của các bị cáo gây thiệt hại cho nhà nước hơn số tiền hơn 45 tỷ đồng.
Phạm vào tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Ngọc Hai là người chịu trách nhiệm với vai trò chính, bị cáo Lương Văn Hải và các bị cáo khác có vai trò đồng phạm. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
Trong khi đó, sau 3 ngày Tòa án Nhân dân tp Hà Nội xét xử sơ thẩm vụ án thao túng chứng khoán hưởng lợi bất hợp pháp số tiền hơn 154 tỷ đồng.
Sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát thực hành quyền công tố.
Và kiểm sát hoạt động xét xử tại phiên tòa đã nêu quan điểm giải quyết vụ án này và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Công ty Cổ phần Louis Holding.
Thành viên hội đồng quản trị công ty cổ phần Louis Capital, công ty cổ phần Louis Land từ 6 đến 7 năm tù.
Bị cáo Đỗ Đức Nam, Tổng giám đốc Công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt từ 4 đến 5 năm tù.
Bị cáo Phạm Thanh Tùng, Chủ tịch Hội đồng.
Công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt TVB từ 30 đến 36 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo cùng về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Cùng tội danh trên, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Thị Thu Hương.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt từ 30 đến 36 tháng tù.
Các bị cáo còn lại tùy theo mức độ phạm tội mà bị đề nghị mức án từ 6 tháng đến 18 tháng tù.
Ngoài đề nghị hình phạt tù, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử cấm các bị cáo.
Đảm nhận chức vụ liên quan đến hoạt động chứng khoán sau khi chấp hành xong hình phạt tù từ 1 đến 3 năm.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo.
Hưởng lợi bất hợp pháp số tiền hơn 154 tỷ đồng, phải bồi thường toàn bộ.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã chỉ đạo Cục Trinh sát Bộ đội Biên phòng phối hợp với Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Và Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi bắt giữ đối tượng tổ chức môi giới cho tàu cá.
Ngư dân Việt Nam sang vùng biển nước ngoài khai thác hải sản trái phép, vi phạm IUU.
Sau thời gian xác lập chuyên án, các lực lượng đã phối hợp bắt giữ đối tượng Duso Abu Durazak.
Tên thường gọi là Minh, chú thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đối tượng khai nhận đã tổ chức môi giới cho một số tàu cá.
Ở tỉnh Quảng Ngãi sang vùng biển Malaysia khai thác hải sản trái phép.
Với số tiền 54 triệu đồng một tàu một chuyến.
Ngoài ra, lợi dụng tâm lý mong muốn chuộc người và tàu cá khi bị nước ngoài bắt giữ.
Đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một số ngư dân.
Với số tiền 1 tỷ 426 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Yên Bái vẫn diễn ra tình trạng.
Người dân vào rừng khai thác gỗ về sử dụng.
Tình trạng đốt nương làm rẫy khá phổ biến ở vùng miền núi.
Nhất là vùng sâu vùng xa, gây ảnh hưởng không nhỏ đến công tác phát triển và bảo vệ rừng.
Trước thực trạng trên, các lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã triển khai nhiều giải pháp.
Chú trọng công tác tuyên truyền, cùng với đó là xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Ngày 11 tháng 2, qua tuần tra kiểm soát tại khu bảo tồn loài và sinh cảnh Mù Cang Chải.
Thuộc bản Háng Gàng, xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 10 mét khối gỗ từ đường nhóm 5.
Được xẻ ra thành các thanh gỗ với kích thước khác nhau để dễ dàng vận chuyển.
Qua công tác xác minh, điều tra, lực lượng chức năng đã làm rõ hai anh em.
Sùng A Khẩy và Sùng A Chư, chú tại xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã thực hiện hành vi cưa hạ số gỗ trên.
Mang theo một máy cưa lên rừng để chặt hạ một cây mà không xin phép chính quyền địa phương.
Xong thì bên chức năng cơ quan bên hạt kiểm lâm với công an có lên làm việc.
Và tôi có tự nhận đó là cây do tôi chặt hạ và xẻ.
Hành vi của tôi là sai trái và khai thác rừng.
Bởi vì hàng năm vẫn được nhà nước chi trả tiền bảo vệ rừng.
Và cây mà tôi chặt hạ đó lại nằm trong khu bảo tồn.
Thường là các đối tượng chọn những cái khu vực xa, hẻo lánh, không có người qua lại.
Các lực lượng chức năng thì tuần tra cũng có khả năng là không thể đi đến được.
Để các đối tượng xẻ các cây gỗ ở khu vực đó.
Về thủ đoạn mà để chống lại, chống đối lại lực lượng chức năng trong công tác điều tra tại hiện trường.
Thì các đối tượng là tiến hành là giải chông, dẫn đến việc là đoàn công tác của chúng tôi đã.
Từng có đến hơn 60 xe máy là bị xịt lốp và 3 xe ô tô chuyên dụng là bị đánh trông.
Để xịt lốp gây cản trở cho việc di chuyển của đoàn đến hiện trường.
Nhằm tăng cường các hoạt động bảo vệ tài nguyên rừng, đảm bảo độ che phủ rừng trên địa bàn.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về lâm luật.
Lực lượng công an đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng kiểm lâm.
Ban quản lý rừng phòng hộ và chính quyền địa phương triển khai đồng bộ nhiều giải pháp bảo vệ rừng trên địa bàn.
Đối với những vụ việc vi phạm phá rừng hoặc là khai thác lâm sản trái phép trên địa bàn.
Công an huyện đã phối hợp chặt chẽ với hạt kiểm lâm, xác định hiện trường ngay từ ban đầu và nắm tình hình.
Điều tra làm rõ đối tượng, khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra.
Kết luận điều tra chuyển đề nghị truy tố ra trước pháp luật.
Xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật. Trên cơ sở đó thì cũng tuyên truyền.
Để cho những người dân biết được cái trách nhiệm cũng như hậu quả của cái hành vi vi phạm pháp luật về lâm nghiệp.
Tính từ năm 2022 đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã khởi tố 5 vụ, 10 bị can về tội hủy hoại rừng.
Vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Xử phạt vi phạm hành chính 6 vụ, 27 cá nhân vi phạm về phát triển rừng, bảo vệ rừng.
Với tổng số tiền xử.

Tuy nhiên, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân, nhất là người dân sống gần rừng.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức, nhận thức trong công tác bảo vệ rừng, bảo vệ lá phổi xanh của mỗi chúng ta.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn gửi các bộ liên quan.
Xin ý kiến về phương án thí điểm thu phí sử dụng 9 tuyến đường bộ cao tốc do nhà nước đầu tư.
Trước khi trình chính phủ.
Cụ thể, 8 đoạn tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Bộ Giao thông Vận tải đưa ra thời gian thu thí điểm theo cơ chế phí tối đa.
Là 5 năm kể từ thời điểm đoạn tuyến đường bộ được triển khai thu phí.
Về phương pháp tổ chức thu phí, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị áp dụng toàn diện thu phí không dừng.
Đa làn liên thông giữa các đoạn tuyến cao tốc, giữa các dự án do nhà nước đầu tư.
Và các dự án PPP, hợp tác công tư.
Số tiền thu được sau khi trừ chi phí tổ chức thu sẽ nộp trực tiếp vào ngân sách nhà nước.
Thưa quý vị và các bạn, với quy mô gần 1.000 gian hàng của hơn 300 doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Triển lãm quốc tế Việt Build Đà Nẵng đã được khai mạc sáng nay, ngày 10 tháng 5.
Nhằm giới thiệu những thành tựu và sự phát triển công nghệ của ngành xây dựng trên các lĩnh vực.
Diễn ra từ ngày 9 tháng 5 đến ngày 14 tháng 5, triển lãm quốc tế Việt Build Đà Nẵng 2024.
Sẽ giới thiệu, trưng bày các sản phẩm của ngành xây dựng, vật liệu xây dựng.
Bất động sản và trang trí nội ngoại thất, thiết bị điện.
Tại đây, các đơn vị cũng mang đến những sản phẩm mới, công nghệ tiên tiến, thương hiệu của nhiều quốc gia.
Các sản phẩm về vật liệu xây dựng, trang trí nội ngoại thất có mẫu mã mới, tính năng và chất lượng được nâng cao.
Nhằm đáp ứng nhu cầu về xây dựng nhà ở đô thị theo hướng phát triển xanh, bền vững.
Trong khuôn khổ sự kiện còn diễn ra chương trình hội thảo, diễn đàn chuyên ngành.
Nhằm kết nối giao thương giữa các doanh nghiệp.
Festival biển Nha Trang Khánh Hòa đã trở thành một sự kiện văn hóa du lịch mang tầm quốc gia, quốc tế.
Cũng là thương hiệu lễ hội riêng của tỉnh Khánh Hòa.
Năm với 10 lần tổ chức, Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa 2023 hứa hẹn sẽ là một kỳ festival quy mô.
Cùng các chuỗi sự kiện mới lạ thú vị. Và để chuẩn bị tốt cho công tác tổ chức cũng như quảng bá sự kiện.
Sáng nay, ngày 10 tháng 5, tại thành phố Hồ Chí Minh, UBND tỉnh Khánh Hòa tổ chức họp báo giới thiệu Festival biển Nha Trang Khánh Hòa năm 2023.
Buổi họp báo thu hút sự tham gia của hơn 100 phóng viên, nhà báo đến từ các cơ quan báo chí đến dự và đưa tin.
Tại buổi họp báo, đại diện các sở ngành báo cáo tổng thể các sự kiện văn hóa du lịch nổi bật sẽ diễn ra tại Festival biển Nha Trang Khánh Hòa 2000.
Theo đó, Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa 2023 có chủ đề Khánh Hòa khát vọng phát triển sẽ diễn ra từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 6.
Nội dung tập trung vào các hoạt động thể hiện sự hòa quyện giữa sắc màu văn hóa truyền thống của dân tộc với những sắc màu văn hóa đương đại và hiện đại. Về định hướng phát triển du lịch biển đảo.
Đặc biệt, điểm nhấn của Festival Biển 2023 là màn trình diễn ánh sáng nghệ thuật trong lễ khai mạc với 2023 drone, máy bay không người lái kết hợp trên nền âm nhạc hiện đại.
Tuần qua, từ ngày 26 tháng 4 họp báo thành thủ đô Hà Nội đến hôm nay thì các cái chương trình thì rà soát, cân đối bố trí tổng mặt bằng để xác định quy mô, thời lượng của các cái hoạt động trong chuỗi hoạt động hưởng ứng Festival biển.

Thời điểm hiện tại, tuần lễ Festival biển Nha Trang Khánh Hòa 2023 sẽ có tổng cộng gần 70 hoạt động, sự kiện diễn ra. Hầu hết các hoạt động sự kiện trong chương trình Festival biển Nha

Vào các hoạt động của lễ hội.
Và cho đến hôm nay thì tổng số các cái hoạt động cho cái festival.
Đã được cập nhật bổ sung đến gần được 70 hoạt động.
Và trong cái chương trình thì từ đây cho đến cái ngày chính thức tổ chức khai mạc festival.
Thì chúng tôi cũng tiếp tục cập nhật các cái thông tin.
Để có những cái điều chỉnh bổ sung cho nó phù hợp.
Và hiện nay thì hôm nay thì chúng tôi tổ chức họp báo tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và tỉnh cũng đang chỉ đạo cho các đơn vị, các cơ quan khẩn trương.
Triển khai các công việc hết sức là chi tiết cụ thể.
Để tổ chức cái kỳ festival cho nó thật sự thành công.
Festival biển Nha Trang Khánh Hòa 2023.
Hứa hẹn là kỳ lễ hội giới thiệu với nhân dân và du khách.
Hình ảnh về một điểm đến an.
Toàn, một vùng đất đầy năng động, mến khách, tích cực phát triển và hội nhập.
Bằng chính những giá trị bản sắc, văn hóa truyền thống của Việt Nam nói chung.
Và của quê hương Khánh Hòa nói riêng.
Thông qua đó, góp phần khơi dậy sức mạnh tổng hợp của tỉnh Khánh Hòa.
Góp phần phục hồi và phát triển kinh tế xã hội tỉnh Khánh Hòa.
Sau đại dịch COVID-19, tạo không khí đoàn kết.
Thể hiện tình cảm trân trọng, mến khách của nhân dân địa phương.
đối với du khách, bạn bè trong nước và quốc tế. Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Ngoài lúa gạo, rau quả cũng là một trong những ngành có sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Trong 4 tháng đầu năm tăng 19,4%, tương đương giá trị gần 1,4 tỷ usd.
Đáng chú ý trong nhóm ngành này phải kể đến là sầu riêng.
Số liệu của ngành hải quan cho biết, trong quý 1 năm 2000.
Kim ngạch xuất khẩu sầu riêng của Việt Nam đạt 153 triệu USD.
Tăng tới hơn 8,3 lần so với cùng kỳ năm ngoái 2022.
Riêng thị trường Trung Quốc chiếm đến 87% thị phần với gần 134 triệu USD.
Theo nhiều doanh nghiệp xuất khẩu sầu riêng ở miền Tây.
Hiện tại đang vào vụ thu hoạch rộ nên giá sầu riêng có giảm đáng kể.
So với thời điểm vụ nghịch đầu năm.
Hiện giá mua sầu riêng chuẩn xuất khẩu ổn định.
Khoảng 50.000 đồng kg.
Với mức giá này, người trồng đảm bảo lợi nhuận và thị trường cũng dễ chấp nhận.
Nên hoạt động xuất khẩu đang rất thuận lợi.
Mặc dù đây là giai đoạn sản phẩm của Việt Nam đang bị cạnh tranh.
Với nguồn hàng từ Thái Lan, thế nhưng tiềm năng thị trường vẫn còn lớn.
Và vấn đề quan trọng là sản phẩm sầu riêng Việt Nam.
Phải đảm bảo tuân thủ đúng các yêu cầu của nước nhập khẩu.
Theo đó, xuất khẩu rau quả dự báo tiếp tục tăng trưởng mạnh.
Trong quý 2 2023, khả năng tăng trưởng trên 10%.
Và cả năm 2023 có thể đạt 4 tỷ USD, tương đương mức tăng 20% so với năm 2022.
Riêng sản phẩm sầu riêng nhiều khả năng sẽ đạt kim ngạch 1 tỷ USD ngay trong năm 2022.
Tháng 5 năm 2023, có 19.500 tỷ đồng trái phiếu doanh nghiệp đến hàng thanh toán.
Không bao gồm trái phiếu của các ngân hàng thương mại.
Trong đó gần 5.000 tỷ đến hạn thanh toán trong tuần đầu của tháng.
Chiếm hơn một nửa trong số.
Kỳ hạn bình quân gia quyền của các trái phiếu huy động là 3,5 năm, nhiều hơn 0,1 năm so với mức trung bình năm 2022.
Lãi suất huy động bình quân 10,6%, cao hơn 1,3 điểm phần trăm so với bình quân năm.

Theo số liệu từ Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam VSD.
Nhà đầu tư trong nước đã mở mới 22.740 tài khoản chứng khoán trong tháng 4.
Và con số này thì tiếp tục giảm hơn 16.800 tài khoản so với tháng trước và là mức thấp nhất trong vòng hơn 3 năm kể từ tháng 2 năm 2020.
Trong tháng 4, nhà đầu tư cá nhân mở mới 22.638 tài khoản và các tổ chức mở mới 102 tài khoản.
Tính đến cuối tháng 4, tổng số tài khoản nhà đầu tư cá nhân trong nước đã chính thức vượt 7 triệu tài khoản.
Tương đương khoảng hơn 7% dân số.
Số lượng tài khoản mở mới phá đáy nhưng thanh khoản thị trường lại bất ngờ được cải thiện.
Đáng kể trong tháng 4 vừa qua.
Giá trị giao dịch khớp lệnh bình quân phiên bản hot đạt 11.500 tỷ đồng.
Tăng 45% so với mức rất thấp của tháng 3 trước đó.
Giao dịch sôi động hơn phần nào đến từ việc một lượng nhà đầu tư quay trở lại thị trường.
Sau một thời gian nghỉ ngơi hoặc margin được kích hoạt khi lãi suất có xu hướng quay đầu giảm.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, Ngân hàng Nhà nước đã có hai đợt giảm lãi suất điều hành.
Sau điều chỉnh của Ngân hàng Nhà nước, lãi suất huy động cho vay bắt đầu giảm.
Thanh khoản của các ngân hàng đang được cải thiện ở mức tốt.
Xu hướng giảm lãi suất giảm được kỳ vọng sẽ tiếp tục hỗ trợ dòng tiền vào thị trường chứng khoán.
Tưng bừng chào đón mùa hè sôi động, Vietjet triển khai đại tiệc khuyến mại lớn nhất trong năm.
Với 1 triệu vé bay không đồng, tặng thêm e-voucher vé bay là khoảng 100.000 đồng.
Tích điểm chương trình khách hàng thân thiết Skyjoy và nhiều sự lựa chọn hạng vé.
Bao gồm là suất ăn, hành lý, hoạt động giải trí hấp dẫn trên tàu bay.
Và sự trở lại của lễ hội Summer Parade.
Theo đó, từ ngày 10 đến ngày 17 tháng 5 năm 2023, 1 triệu vé bay không đồng.
Được mở bán không giới hạn khung giờ tại www.vietjetair.com và ứng dụng Vietjet Air.
Với thời gian bay linh hoạt, áp dụng từ ngày 10 tháng 8 đến ngày 12 tháng 12 năm 2020.
Cho toàn mạng bay nội địa và quốc tế.
Đây là cơ hội vàng.
Để du khách sở hữu mùa hè tuyệt vời với các đường bay mới đến Úc, Sydney, Melbourne, Brisbane.
Thiên đường mua sắm Nhật Bản, Hàn Quốc, Hồng Kông, Đài Loan, Trung Quốc.
Ngoài ra, Vietjet còn khuyến mãi cho khách hàng với chương trình SkyJoy tích điểm Skypoint thỏa thích.
Tận hưởng nhiều ưu đãi hấp dẫn như đổi thưởng vé bay Vietjet.
Và hơn 250 thương hiệu ẩm thực, mua sắm, du lịch trên khắp thế giới.
Thông qua ứng dụng SkyJoy hoặc skyjoy.vietjetair.com.
Khách hàng Vietjet sẽ được tận hưởng những hoạt động giải trí thú vị.
Hóa trang vui tươi, gặp gỡ thần tượng yêu thích. Đặc biệt, với sự trở lại của đại tiệc văn hóa đương đại.
Night Summer Parade và các màn trình diễn nghệ thuật đặc sắc trong âm nhạc sôi động, ánh sáng neon hiện đại.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ra văn bản khẩn đồng ý với đề xuất của Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đối với hoạt động xe buýt.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thống nhất trợ giá xe buýt theo hình thức đặt hàng.
Không áp dụng tiết kiệm 4%.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh triển khai thực hiện công tác trợ giá xe buýt đảm bảo hiệu quả, tiết kiệm ngân sách.
Từ lúc Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm được giao dự toán chi ngân sách năm 2020.
Đối với lĩnh vực trợ giá xe buýt, đã tiết kiệm kinh phí với tỷ lệ 17.
Qua đó, việc xây dựng dự toán đã đáp ứng tỷ lệ giảm giá tối thiểu 4% như hướng dẫn tại văn bản 388.
Trong khi đó, tình hình hoạt động vận tải hành khách công cộng đến nay.
Vẫn đang gặp khó khăn do bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, làm doanh thu giảm sâu so với trước dịch.
Nếu tiếp tục thực hiện tiết kiệm thêm qua việc thương thảo giảm trợ giá ít nhất 4%.
So với dự toán được duyệt đối với các đơn vị vận tải là rất khó khăn.
Có khả năng dẫn đến việc thương thảo kéo dài.
Ảnh hưởng đến ổn định hoạt động và phát triển hệ thống xe buýt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh đã thẩm định, đồng thời thống nhất với ý kiến của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Văn hóa Bộ.
Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa phối hợp với Hiệp hội Quảng cáo Việt Nam.
Tổ chức hội thảo lấy ý kiến góp ý xây dựng luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật quảng cáo.
Và đây là hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện lấy ý kiến của doanh nghiệp trong ngành quảng cáo.
Dự kiến là sẽ trình Quốc hội nội dung này vào năm 2025.
Sau hơn 10 năm triển khai thi hành luật, hoạt động quảng cáo đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Tuy nhiên, lĩnh vực quảng cáo cũng đã xuất hiện một số tồn tại, vướng mắc.
Gây khó khăn trong quá trình thực hiện, cần có sự điều chỉnh pháp luật.
Đơn cử như thiếu cơ chế để kiểm soát hiệu quả hoạt động cung cấp dịch vụ quảng cáo.
Xuyên biên giới của các tổ chức, cá nhân nước ngoài và sự hạn chế hình thức tham gia.
Của doanh nghiệp quảng cáo nước ngoài trong thị trường quảng cáo Việt Nam.
Việc xác định tính trung thực, chính xác của một số nội dung quảng cáo các sản phẩm.
Hàng hóa, dịch vụ còn gặp nhiều khó khăn, gây ra nhiều ý kiến trái chiều, bất ổn trong xã hội.
Thông qua hội thảo này, Cục và Hiệp hội Quảng cáo Việt Nam mong muốn được các doanh nghiệp góp ý.
Cho hồ sơ đề nghị xây dựng luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật quảng cáo.
Bởi việc này có ý nghĩa quan trọng tạo ra hành lang phù hợp với sự thay đổi.
Biến chuyển của cuộc sống cũng như phù hợp với hệ thống văn bản pháp luật nói chung trong hiện nay.
Tuyến đường vành đai.
Ba là dự án giao thông trọng điểm của phía Nam.
Khi dự án hoàn thành đi vào hoạt động sẽ góp phần mạnh mẽ thúc đẩy phát triển kinh tế cho toàn khu vực.
Song song đó là mật độ giao thông trên quốc lộ 1 và các tuyến ra vào bến xe, bến cảng.
Khu công nghiệp, khu chế xuất sẽ được giảm tải và trật tự an toàn giao thông được đảm bảo.
Với quyết tâm là không để ảnh hưởng đến tiến độ, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương.
Đã và đang tập trung vào công tác bồi thường giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư cho người dân.
Nhằm đưa dự án vào khởi công theo đúng kế hoạch đề ra.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Dù đã có kết quả kiểm kê, đo đạc chi tiết về diện tích cũng như tài sản gắn liền với đất.
Và đã được cung cấp mức giá bồi thường ở thời điểm mới nhất đối với từng loại đất.
Của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sửa đổi, bổ sung sau khi có đề xuất từ Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Nhưng để đảm bảo tính khách quan, minh bạch, quyền lợi của người dân.
Các cán bộ chuyên viên thuộc Ban Bồi thường Giải phóng mặt bằng thành phố Thủ Đức.
Vẫn tư vấn thêm lần nữa trước khi người dân đặt bút ký nhận bồi thường. Cái phần đất thu hồi của mình trong dự án.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất vị trí 3 đường Nguyễn Duy Trinh. Thì tổng diện tích của mình bị thu hồi là 2.224,5 mét vuông. Cái đơn giá bồi thường là 6.380.000 một mét vuông. Ngoài ra thì mình có hỗ trợ một số cái cây trồng. Tổng giá trị bồi thường của mình là 14 tỷ 211 triệu 132.652 đồng.
Vấn đề minh bạch thì kỳ này nói thật ra về phía nhà nước làm hết sức là minh bạch.
Cái này tôi phải là công nhận cái điều đó.
Tức là những từ chủ trương rồi hệ thống chính sách rồi vấn đề pháp luật quy định.
Vân vân đã được thông tin đến người dân hết sức là kỹ lưỡng.
Người dân khi mà họ được thỏa đáng trong đền bù.
Cũng như là trong cái giải quyết những cái vướng mắc người ta một cách rõ ràng đấy.
Thì cái sự đồng thuận của người dân sẽ hết sức là cao.
Các vị trí mà tuyến vành đai 3 đi qua có nhiều loại đất đền bù khác nhau.
Phần lớn là đất nông nghiệp.
Tuy nhiên, trước đó các chuyên gia khuyến cáo.
Việc xem xét bồi thường đất nông nghiệp phải hết sức cẩn trọng.
Tránh gây thiệt hại, bức xúc cho bà con.
Bởi phần đất nông nghiệp thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Không thể đánh đồng với giá đất nông nghiệp như các địa phương khác.
Đối thoại, ghi nhận ý kiến của những bà con mà chưa có đồng thuận.
Trên cái tinh thần đó thì chúng tôi cũng tiếp thu rất là nhiều cái ý kiến.
Của bà con và cũng về cũng rà soát lại.
Phối hợp với lại đơn vị thẩm định giá.
Để rà soát lại cái giá bồi thường hỗ trợ.
Và qua ý kiến bà con thì chúng tôi cũng đã có sự điều chỉnh.
Và kiến nghị đề xuất trình cho Sở Tài nguyên Môi trường.
Cũng như là hội đồng định giá thành phố.
Có cái điều chỉnh để mà làm sao tăng cái giá bồi thường hỗ trợ.
Cho bà con được cao hơn so với lại cái giá mà đã công bố ở cái đợt dự thảo.
Và thật sự là có rất là nhiều vị trí.
Là so với cái đợt dự thảo của chúng tôi.
Hiện nay đã được thành phố chấp thuận và phê duyệt, cái giá cũng tăng lên.
Tuyến vành đai 3 có tổng chiều dài hơn 76 km.
Đi qua các tỉnh Long An, Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh có 47,5 km của tuyến đi qua.
Kéo dài từ Tây sang Đông gồm các huyện Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi và thành phố Thủ Đức.
Dự án có dự kiến đến năm 2000.
Cơ bản hoàn thành và đưa vào khai thác.
từ năm hai nghìn hai mươi sáu
Trong giai đoạn này là năm bản lề để khởi công.
Do đó, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo quyết liệt.
Các địa phương có dự án đi qua tập trung vào công tác giải phóng mặt bằng.
Ủy ban nhân dân thành phố đang chỉ đạo rất tập trung, quyết liệt.
Là các quận huyện, thành phố Thủ Đức phối hợp với các chủ đầu tư.
Tập trung giải phóng mặt bằng cho đến cuối tháng 6.
Là phải đạt ít nhất là 70% diện tích đủ điều kiện để khởi công.
Việc thứ hai đó là.
Yêu cầu các địa bàn, các chủ đầu tư.
Phải làm tốt công tác xác định giá.
Các chính sách về bồi thường, hỗ trợ để đảm bảo được quyền lợi.
Cho các tổ chức cá nhân có đất bị thu hồi cho các dự án.
Và chúng tôi hướng đến là sẽ thực hiện.
Cái việc bồi thường tái định cư đảm bảo.
Là bằng hoặc tốt hơn cái hiện có của bà con.
Và thực hiện cái dự án vành đai 3 như là một cái kiểu mẫu.
Và thứ ba nữa là chúng tôi bên cạnh phát triển các cái dự án.
Tái định cư mới thì cũng đang chỉ đạo cho các quận huyện.
Thành phố Thủ Đức rà soát lại các khu tái định cư hiện hữu.
Nếu cần thiết phải đầu tư bổ sung thêm hạ tầng.
Các cái điều kiện khác như kết nối giao thông để làm sao.
Cái điều kiện sống của bà con nơi tái định cư nó thật sự là nó tốt.
Đường vành đai 3 có tổng mức đầu tư hơn 75.000 tỷ đồng.
Theo hình thức đầu tư công.
Sau bước bồi thường, tái định cư sẽ tiến hành sang giai đoạn thi công.
Dự án không chỉ được các địa phương có tuyến vành đai 3 đi qua kỳ vọng.
Mà các tỉnh thành phía Nam cũng đang rất chờ đợi.
Ngoài những hiệu quả về mặt giao thương, các không gian đô thị mới.
Cũng sẽ được phát triển, tạo thành một đô thị bền vững, hiện đại.
Đặc biệt góp phần vào thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội của đất nước.